Thưa quý vị, sau đêm định mệnh 27 tháng 3, nhiều người không khỏi hoảng sợ trước sự dã man tàn nhẫn của Phạm Văn Dũng.
Sinh năm 1985, ở phố Chu Văn An, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình, khi đã tự tay sát hại người tình, sau đó phân mảnh phi tang.
Mới đây, lần đầu tiên về hình ảnh tang lễ của nạn nhân được tiết lộ.
Chỉ có một gian thờ nhỏ, vài người thân đang âm thầm làm lễ, mong vong linh người phụ nữ tội nghiệp được siêu thoát.
Gia đình nạn nhân lặng lẽ tổ chức tang lễ. Liên quan đến vụ người đàn ông sát hại nhân tình rồi phi tang xác xảy ra trên địa bàn phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Ngày 28 tháng 3, Công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra, làm rõ vụ án mạng.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân được xác định là Nguyễn Thị Tê, sinh năm 1992 ở phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp.
Nghi phạm là Phạm Văn Dũng, sinh năm 1985, ở phố Chu Văn An, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Vào chiều ngày 28 tháng 3, gia đình đang lặng lẽ tổ chức tang lễ cho nạn nhân.
Một người thân của chị T cho biết, từ khi nhận được thông tin, mọi người rất sốc và bàng hoàng.
Gia đình rất xót xa, nhưng vì nhiều lý do nên muốn vụ việc nhanh chóng trôi qua.
Vì vậy, gia đình sẽ không chia sẻ thông tin và sẽ tổ chức tang lễ chu đáo cho chị T.
Người thân nạn nhân nói, chúng tôi rất đau lòng.
Tuy nhiên vì nhiều lý do nên muốn vụ việc nhanh chóng trôi đi để cuộc sống gia đình trở lại bình thường.
Theo người thân của nạn nhân, chị T có hai người con nhỏ làm nghề spa ở thành phố Ninh Bình.
Chồng chị T hiện đang công tác trong một đơn vị thuộc cơ quan nhà nước.
Sau này anh em họ hàng sẽ cùng chăm sóc các con của chị T.
Về phần đối tượng Phạm Văn Dũng, 37 tuổi, nghi phạm sát hại chị T.
Dũng chuyển về thành phố Ninh Bình sống hơn một năm nay.
Trước đây Dũng thi đỗ vào một trường quân đội.
Sau khi học xong, anh ta.
Về công tác ở Lạng Sơn.
Khi đã mang cấp hàm đại úy, Dũng xuất ngũ về quê rồi lên Hà Nội xin vào làm cho một công ty xuất khẩu.
Trở về địa phương được một thời gian, cuộc sống vợ chồng Dũng nảy sinh mâu thuẫn, dẫn đến ly hôn tháng 11 năm 2021.
Mặc dù hai vợ chồng đã có với nhau được một người con.
Ông Năm, bố đẻ Dũng cho hay, gia đình biết quan hệ tình cảm của con trai với chị Nguyễn Thị Tê.
Nạn nhân từng một số lần về nhà ông Năm chơi, ở lại ăn cơm.
Có thể thấy, nạn nhân cũng đang có một công việc có thể kiếm thu.
Nhập tốt, nhất là khi đã là mẹ của hai đứa con và có một người chồng có công việc ổn định.
Không hiểu xuất phát từ lý do gì, người phụ nữ này lại sẵn sàng đem cả tương lai của mình để đánh đổi lấy những cảm giác nhất thời này.
Để rồi khi sa vào vòng tay của Dũng, chị đã đánh mất đi lý trí, sống như vợ chồng với người đàn ông xa lạ, bỏ mặc gia đình.
Âu cũng là số phận, nó đã không mỉm cười với chị, cũng chẳng cho chị cơ hội quay đầu.
cũng ngay trong sáng hai mươi chín tháng ba công an tỉnh đinh bình có thông tin
Công an tỉnh Ninh Bình có thông tin cụ thể về vụ án sát hại người xảy ra tại phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Đặc biệt, đơn vị này cũng tiết lộ nguyên nhân chính dẫn đến vụ án thương tâm trên.
Vì ghen tuông mù quáng, vì tiền bạc hay thói ích kỷ của bản thân đã đẩy một cựu đại úy đến bước đường cùng.
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu.
Cựu đại úy lấy mạng nhân tình rồi nằm cạnh xác.
Ngày 29 tháng 3, Công an tỉnh Ninh Bình có thông tin cụ thể về vụ sát hại người xảy ra tại phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Cụ thể khoảng 17 h 30 ngày 27 tháng 3, ông Phạm Văn Năm, sinh năm 1954, trú phố Chu Văn An, phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình.
Đến công an phường tố giác về việc nghi ngờ con trai ông là Phạm Văn Dũng sinh năm 1985 có hành vi lấy mạng người.
Nạn nhân là nhân tình của Dũng.
Nhận được tin báo, lực lượng công an nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Đại tá Phạm Văn Sơn, Giám đốc Công an tỉnh Ninh Bình chỉ đạo Phòng Cảnh sát Hình sự phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự và Công an thành phố Ninh Bình.
Huy động lực lượng, triển khai đồng bộ các biện pháp điều tra truy xét.
Cơ quan công an phát hiện thi thể người phụ nữ đã bị phân xác, đang phân hủy cất giấu trong thùng nhựa để ở tủ tầng ở tầng 2.
Công an đã tạm giữ nghi phạm Phạm Văn Dũng, đối tượng này nghiện ngập, sử dụng chất cấm và từng là đại úy trong quân đội.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Dũ khai nhận, tuy đã có vợ nhưng thông qua mạng xã hội có quen biết.
Thuê nhà trọ sống với nhau như vợ chồng với Nguyễn Thị Thêm, đã có chồng, hiện đang làm thuê tại thành phố Ninh Bình.
Sáng 23 tháng 3, do không muốn thuê trọ ở thành phố Ninh Bình nữa, nên Thêm đến nhà chị Phạm Thị Tuyết.
Tại phường Ninh Bình tìm gặp để trả đồ cá nhân của Dũng để tại nhà trọ chung của hai người.
Dũng không đồng ý, giữa hai bên xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau. Sau đó đối tượng giữ Thêm ở lại nhà chị gái Dũng không cho đi.
Cụ thể, Dũng khai qua mạng xã hội tháng 12 năm 2020 đã quen chị NTT, sinh năm 1992, trú phường Nam Sơn.
Thành phố Tam Điệp, đã có chồng và hai con. Hai người phát sinh tình cảm, sau đó thuê nhà trọ và sinh sống với nhau như vợ chồng.
Từ đầu năm 2022, Dũng và chị T xảy ra mâu thuẫn và thường xuyên cãi nhau do chị này không muốn ly hôn chồng.
và muốn về thành phố Tam Điệp sinh sống làm ăn.
Sáng 23 tháng 3, chị T đến nhà chị PTT, sinh năm 1981, là chị gái Dũng ở.
Phường Nam Bình, thành phố Ninh Bình để tìm Dũng và trả một số đồ dùng cá nhân của Dũng khi ở cùng phòng trọ.
Tại đây, hai người tiếp tục cãi vã, nhưng chị T vẫn ở lại ăn cơm cùng với Dũng và chị T.
Sau khi ăn cơm, chị T đi làm ca đêm, chị T và Dũng tiếp tục cãi vã.
Khoảng 18 h 45 phút ngày 23 tháng 3, Dũng dùng tay bóp cổ chị T đến khi nằm im, ngưng thở.
Sát hại chị Tê xong, Dũng nằm cạnh xác.
Nghi phạm khai quen người phụ nữ đã có chồng qua mạng xã hội.
Hai người phát sinh tình cảm và thuê nhà trọ ở với nhau.
Tuy nhiên do nhân tình không muốn ly hôn chồng nên bị sát hại.
Đó cũng chính là nguyên nhân khiến Dũng nằm cạnh xác nhân tình suốt đêm, sau đó mới phân xác phi tang.
Dũng kể lại, sáng 24 tháng 3, y đem thi thể chị T cho vào nồi, dùng để nấu bánh chưng.
Rồi đi mua xăng về đốt, nhưng thấy mùi nên đã dập tắt lửa.
Tiếp đó đến trưa ngày 25 tháng 3, Dũng đem chị T đến phòng tắm ở tầng 1.
Sau đó phân mảnh nạn nhân, bỏ vào hai thùng nhựa có sẵn tại nhà.
Kéo lên tầng 2 cất giấu vào trong tủ để phi tang.
Bước sa ngã của nghi phạm sát hại người tình, phân xác che giấu tội ác.
Theo lãnh đạo địa phương, Phạm Văn Dũng chưa có tiền án tiền sự nhưng là đối tượng nghiện tại địa phương.
Vị lãnh đạo này thông tin, đối tượng từng phục vụ trong quân ngũ, là bộ đội chuyên nghiệp.
Tuy nhiên sau này Dũng nghiện ma túy nên đã ra khỏi ngành.
Từ khi xuất ngũ, Dũng cũng ít về căn nhà của gia đình ở phường Nam Bình mà sinh sống ở chỗ khác.
Việc đối tượng thuê trọ tạm trú ở đâu thì địa phương chưa nắm rõ.
Cũng theo vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nam Bình, Dũng đã lập gia đình, có hai người con.
Sau một thời gian dính vào ma túy, người vợ cũ không thể chung sống cùng Dũng nên hai người quyết định ly hôn.
Vị lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Nam Bình cho biết thêm.
Về nạn nhân, theo tôi nắm được thông tin thì chị này cũng đã lập gia đình, chưa ly hôn với chồng.
Đã có rất nhiều vụ án xảy ra liên quan đến việc ghen tuông, ích kỷ cá nhân.
Tuy nhiên, từng là một cựu quân nhân lại bị cuộc đời xô ngã, thậm chí lao vào con đường nghiện ngập.
Giờ đây đường tình duyên với Dũng chẳng trọn vẹn khi Dũng cam tâm tước đoạt đi mạng sống của người mình yêu đã yêu thương.
Dũng sẽ phải trả giá bằng bản án nghiêm khắc nhất của pháp luật.
Hành động bất thường khiến nghi phạm lộ tội ác sát hại người tình, phân xác phi tang.
Là người tố cáo hành vi tội ác của nghi phạm cũng chính là bố đẻ của kẻ này.
Ông Nguyễn Văn Năm cho biết mình đã phát hiện ra hành động bất thường của con trai.
Trần thuật theo vụ việc, ông Năm cho biết bản thân đang trông ao cá thuê, cách nhà khoảng 2 km nên cũng ít khi về nhà.
Căn nhà nơi xảy ra vụ án mạng là của chị Tuyết, chị gái Dũng.
Ông Năm kể.
Trưa 23 tháng 3, tôi qua nhà để làm cơm thì thấy cả bạn gái Dũng.
Chiều cùng ngày, tôi vẫn thấy xe máy của T tại nhà.
Hỏi con trai thì nó bảo bạn gái đã thuê taxi về Tam Điệp.
Ngày 25 tháng 3, ông Năm quay lại nhà của con gái.
Thì vẫn thấy xe của chị T.
Khi hỏi Dũng về chiếc xe, ông Năm nhận được câu trả lời là xe chị T để lại cho Dũng mang cho chồng chị T ở gần nhà.
Chiều 25 tháng 3, ông Nam phát hiện Dũng có nhiều biểu hiện bất thường khi mặt nhợt nhạt, nói năng lắp bắp với bố.
Trong khi đó, sàn nhà có nước, Dũng nói vừa lau nhà vì có chuột chạy qua.
Ông Năm thấy nghi ngờ vì bình thường Dũng chẳng mấy khi dọn dẹp nhà cửa.
Ông Nam kể.
Lúc này linh cảm có điều chẳng lành, nghi rằng Dũng đã làm điều dại dột với Tê.
Tôi đã lập tức khóa trái cửa từ phía ngoài rồi đến cơ quan công an trình báo.
Là một người bố, chỉ vì linh cảm thấy con trai có hành động kỳ quái, có khả năng làm hại người khác.
Ông Năm đã vượt qua tình máu mủ để đòi lại công bằng cho người đã vô tội.
Hành động của người bố này khiến nhiều người phải nể trọng.
Không vì tình thân mà bỏ quên đi phần người.
Đã có không ít vụ án liên quan đến ngoại tình đã từng xảy ra.
Chỉ vì sự ích kỷ, ham muốn cá nhân, đã không ít người đẩy cuộc đời của chính mình vào bước đường cùng.
Và nạn nhân.
T chính là ví dụ điển hình.
Rồi đây, Dũng sẽ phải đền tội, thậm chí bước lên đoạn đầu đài để trả giá cho tội ác của mình.
Song còn đó nỗi đau của người thân gia đình nạn nhân, sự dằn vặt của bố nghi phạm.
Và cả sự dồn nén khốn cùng của người chồng không biết làm cách nào để giải oan cho vợ.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi đến quý vị và các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.